Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 12 năm 2017.
Về tình hình thực hiện chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Chính phủ.
Và tình hình ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật pháp lệnh năm 2017.
Tổng hợp đề nghị xây dựng các dự án luật sửa đổi bổ sung.
Các luật liên quan đến đất đai, xây dựng, môi trường đầu tư kinh doanh.
tái cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
2016-2020. Về nghị định sửa đổi bổ sung luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đã tiến hành kịp thời nghiêm túc từ trung ương đến địa phương.
Các bộ ngành địa phương đã thực hiện nghiêm quy định của luật và nghị định.
Chất lượng văn bản ngày càng được nâng cao.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện luật vẫn còn một số khó khăn vướng mắc.
Nguyên nhân là do luật năm 2015 có nhiều quy định mới chặt chẽ hơn.
Yêu cầu phải thay đổi tư duy và cách thức xây dựng pháp luật từ nhiều năm nay.
nguyên nhân là do luật năm hai nghìn mười năm có nhiều quy định mới chặt chẽ hơn

Thì hầu hết đã ban hành chương trình hành động cụ thể hóa các nhiệm vụ được giao.
Công tác tuyên truyền về đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế được chú trọng.
Tuy nhiên, việc triển khai thực hiện nghị quyết còn chậm, chưa ban hành chương trình hành động.
Nhiều nội dung chưa được cụ thể hóa, phân công cụ thể.
Dẫn đến thiếu đơn vị chịu trách nhiệm, khó triển khai và khó đánh giá kết quả thực hiện.
Nhiều nhiệm vụ thực hiện còn chậm, chưa có đột phá về năng suất chất lượng.
Đặc biệt là mô hình tăng trưởng chưa thể hiện rõ nét trên nhiều phương diện.
Như các anh đã nêu, thể chế đầu tư công, đất đai, hồ sản xuất cá thể.
Hợp tác xã và doanh nghiệp, chính sách công nghiệp, phát triển vùng, v.v.
Gắn trách nhiệm người đứng đầu còn hạn chế bất cập.
Thậm chí một số nơi thì chưa có động tĩnh gì về tái cơ cấu. Tôi nói các đồng chí vẫn bổn cũ chép lại kể cả một số địa phương. Cho nên là ở đây thì cũng có một số.
Thủ tướng yêu cầu phải làm rõ nguyên nhân khách quan và chủ quan của việc chậm tái cơ cấu.
Trong giai đoạn tới, cần phải thực hiện tốt hơn nghị quyết của Trung ương và Quốc hội.

Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng là trọng tâm ưu tiên.
Và là động lực hàng đầu để duy trì tăng năng suất và tăng trưởng kinh tế.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần thực hiện tốt nghị quyết 01 mà Thủ tướng vừa ký chiều nay.
Hoàn thiện thể chế này, tập trung rà soát hoàn thiện cơ chế chính sách này.
Có giải pháp đột phá trong phân bổ này, huy động sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực này cho phát triển.
Gắn với quy hoạch phát triển hợp lý, hài hòa trên tất cả tầm quốc gia, ngành và vùng của địa phương.
Thủ tướng yêu cầu đầu tư công phải thực sự hiệu quả, đẩy mạnh cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Cơ cấu lại thị trường tài chính, đôn đốc chỉ đạo và đẩy mạnh việc thực hiện các nhiệm vụ cơ cấu lại nền kinh tế trọng tâm.
Từ tái cơ cấu phải xây dựng chiến lược phát triển của đất nước.
Giao Bộ Kế hoạch Đầu tư hoàn chỉnh đề án để trình Thủ tướng Chính phủ.
Giao ban 3 tháng một lần, liên hệ để đánh giá tái cơ cấu.